Liên quan đến vụ việc một em học sinh lớp 1 tử vong trên xe buýt ở một trường gắn mác quốc tế đã xảy ra thời gian gần đây, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết hiện nay trên địa bàn chỉ có 11 trường có 100% vốn đầu tư nước ngoài và tên có kèm chữ quốc tế trong quyết định thành lập và giấy phép hoạt động khi đăng ký với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Theo đó, danh sách 11 trường bao gồm: 1. Trường Quốc tế đa cấp Anh Việt Hoàng gia. 2. Trường Quốc tế đa cấp Anh Hà Nội. 3. Trường phổ thông đa cấp.
Concordia Hà Nội. 4. Trường tiểu học Trung học cơ sở phổ thông song ngữ quốc tế Horizon tại thành phố Hà Nội. 5. Trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông quốc tế Singapore. 6. Trường tiểu học quốc tế Singapore tại Gamuda.
Gardens. 7. Trường Tiểu học Quốc tế Singapore tại Ciputra. 8. Trường Tiểu học Quốc tế Singapore tại Vạn Phúc. 9. Trường Tiểu học Trung học cơ sở Trung học phổ thông Quốc tế St. Paul. 10. Trường Mầm non và Phổ thông Quốc tế Park City Hà Nội.
Trường Hàn Quốc tại Hà Nội.